Sau khi có thông tin một số dịch vụ được mở cửa trở lại vào ngày 21 tháng 9.
Nhiều người dân Hà Nội đã đổ xô đi cắt tóc sau hơn 2 tháng giãn cách.
Chia sẻ từ một số tiệm cắt tóc trên địa bàn thành phố.
Sau khi nhận được thông tin hết giãn cách.
Chủ tiệm, các nhân viên và cả người dân đều thể hiện sự vui mừng.
Ngay trong sáng ngày 21 tháng 9, các tiệm cắt tóc được mở cửa sớm hơn bình thường.
Việc đầu tiên là cần nhanh chóng dọn dẹp, chuẩn bị để đón khách trong tâm thế sẵn sàng nhất.
Ngày đầu tiên mở cửa trở lại, số lượng khách tăng cao bất thường.
Nhưng một số chủ cửa hàng kiên quyết nhận số lượng khách hàng giới hạn.
Để đảm bảo 5K trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Tuy nhiên, dù đã hạn chế khách hàng để đảm bảo thực hiện 5K.
Nhưng cũng không thể tránh khỏi cảnh khách hàng xếp hàng dài chờ cắt tóc.
Thanh Xuân Trung là phường có ổ dịch tại quận Thanh Xuân.
Nên việc nới lỏng khiến nhiều quán cắt tóc không chỉ vui mừng mà còn bất ngờ.
Anh Nguyễn Thái Hà ở quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết.
Sau 2 tháng nghỉ dịch, ở nhà rất chán và kinh tế có hơi kém.
Nên khi được mở cửa trở lại, tôi rất vui.
Giờ đây tôi chủ yếu đón khách vãng lai.
Chưa dám nhận nhiều vì nhân viên từ các tỉnh khác chưa quay lại Hà Nội làm việc được.
Cũng theo anh Hà, để đảm bảo an toàn, tiệm cắt tóc của anh sẽ nhận khách vừa đủ.
Toàn bộ nhân viên sẽ đeo khẩu trang, sát khuẩn cho khách hàng trước khi vào cắt tóc.
Trong suốt thời gian khách cắt tóc, hạn chế tối đa việc nói chuyện.
Anh cũng nói rõ để khách hàng thông cảm.
Chia sẻ của nhiều chủ tiệm cắt tóc cho biết.
Việc đóng cửa do nghỉ dịch Covid-19 suốt 2 tháng.
Một số nhân viên kẹt tại Hà Nội do điều kiện kinh tế khó khăn.
Hy vọng khi mở cửa trở lại, lượng khách sẽ ổn định.
và sẽ bù lại cho những chi phí trong thời gian nghỉ dịch vừa qua